Chiều qua ngày 24 tháng 8, tại cuộc họp Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã khẳng định kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Sẽ diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 9.
Tại cuộc họp, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, sau khi tham khảo ý kiến của các địa phương.
Bộ đã quyết định kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 chính thức diễn ra vào ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng.
Hơn 26.000 thí sinh tham gia kỳ thi đợt 2 thuộc thành phố Đà Nẵng, 6 huyện, thị xã Quảng Nam.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và những thí sinh thuộc diện F1, F2.
Tại các địa phương khác trên cả nước chưa tham gia thi đợt 1. Trọn vẹn vào 2 ngày, còn ngày mùng 2 tháng 9 là ngày là công tác chuẩn bị. Thế và như vậy thì có thể thi chung cả đợt cả nước, và tỉnh Quảng Nam cũng có công văn đề nghị với Bộ Giáo dục Đào tạo cũng tổ chức thi vào.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo thống nhất tình hình dịch bệnh tại Đà Nẵng, Quảng Nam, Hải Dương đã được kiểm soát.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương ban hành sổ tay hướng dẫn chung sống an toàn trong điều kiện dịch bệnh.
Bộ Y tế cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành sổ tay phòng chống dịch trong trường học.
Tiếp tục tuyên truyền người dân tuân thủ các quy định bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh.